Ngày hôm nay, Mỹ bắt đầu thử nghiệm vaccine chống SARS-CoV-2 trên người.
Viện Nghiên cứu Công nghệ Sinh học Flemish của Bỉ cũng công bố phát hiện một loại kháng thể có khả năng vô hiệu hóa virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, sẽ phải mất từ 1 năm tới 18 tháng để công nhận hiệu quả của bất cứ loại vaccine nào.